Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây. Thông tin sai lệch đất sân bay của nhóm đối tượng gây rối ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà
Nội. Lực lượng chức năng liên tiếp bắt giữ các đối tượng mua bán ma túy tại các tỉnh thành dịp cận Tết.
Chiều nay 17 tháng 1, Công an thành phố Hải Phòng tổ chức lễ trao thưởng đột xuất cho các đơn vị cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong đấu tranh phá chuyên án giết người tại huyện An Lão.
Dự và chủ trì buổi lễ có Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trước đó ngày 29 tháng 12 năm 2019.
Xảy ra vụ giết người tại thôn Câu Thượng, xã Quang Hưng, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Công an Hải Phòng xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Và đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh làm rõ và quyết tâm phá án.
Qua 14 ngày đấu tranh, đến 23 h ngày 12 tháng 1.
Lực lượng công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã bắt giữ đối tượng gây ra vụ sát hại chủ đầm rươi.
Ở thôn Câu Thượng, xã Quang Hưng, huyện An Lão là Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1986, ở thôn Quán Trang, xã Bát Trang, huyện An Lão.
Ghi nhận thành tích của các tập thể, cá nhân trong đấu tranh phá chuyên án tại hội nghị.
Nhiều cá nhân tập thể đã được Bộ Công an tặng giấy khen.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng.
Ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực, bản lĩnh, tinh thần trách nhiệm.
Của cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hải Phòng, các cục nghiệp vụ trong đấu tranh phá án.
Kết quả đó đã tạo nên niềm tin của quần chúng nhân dân và gia đình bị hại với lực lượng công an.
Đồng thời đề nghị các đơn vị tiếp tục rút kinh nghiệm, bổ sung các phương án.
Biện pháp trong phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm xã hội.
Và đẩy mạnh tuyên truyền gương sáng về những thành tích, chiến công.
Của các lực lượng công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực hiện chương trình Tết vì người nghèo năm 2020, hôm nay.
Báo Công an Nhân dân phối hợp với Công an tỉnh Nam Định cùng các nhà tài trợ.
Đã trao tặng quà Tết tới cán bộ chiến sĩ công an có hoàn cảnh khó khăn.
Và đồng bào nghèo trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Gần 200 suất quà đã được báo Công an Nhân dân cùng các nhà hảo tâm.
Trao tận tay cán bộ chiến sĩ công an có hoàn cảnh khó khăn.
Và những gia đình nghèo trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Dù giá trị không lớn nhưng đây là tình cảm của những người làm báo Công an Nhân dân.
Và các nhà hảo tâm nhằm chia sẻ khó khăn với bà con.
Mong ngày Tết của các gia đình tới đây sẽ đong đầy ấm áp hơn.
Ngoài ra, trong chuyến công tác, đoàn còn trao tặng 250 kg gạo.
Và 20 triệu đồng cho cô nhi viện Thánh An, Bùi Chu.
Nơi hiện đang chăm sóc, che chở cho hơn 100 trẻ em ốm yếu, khuyết tật bị bỏ rơi.
Hy vọng những món quà này sẽ giúp các em được đón một cái Tết ấm áp.
Yên lành và đong đầy yêu thương.
Trong khi tham gia chữa cháy tại tòa nhà dầu khí Thanh Hóa.
Ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã bị thương.
Sáng ngày hôm nay, đoàn công tác Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an đã đến thăm, động viên ba cán bộ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Thanh Hóa.
Thăm, động viên cán bộ chiến sĩ bị thương đang điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Đoàn công tác đã biểu dương tinh thần quả cảm, tấm gương tận tụy.
Trách nhiệm vì nước quên thân, vì dân quên mình của ba cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời gửi lời chia sẻ tới thân nhân ba cán bộ bị thương.
Mong gia đình cố gắng vượt qua khó khăn, chăm lo sức khỏe.
Để các đồng chí sớm bình phục, trở lại đơn vị công tác.
Trước đó, đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra công tác phòng cháy.
Thường trực sẵn sàng chữa cháy tại phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an Thanh Hóa.
Đồng thời đến hiện trường vụ cháy để kiểm tra công tác khám nghiệm hiện trường.
Liên quan đến sân bay Miếu Môn ở xã Đồng Tâm, dưới vỏ bọc chống tham nhũng bằng cách thông tin lập lờ qua mạng xã hội Facebook và YouTube, nhóm đối tượng gây rối ở Đồng Tâm đã kích động, lôi kéo người dân trong suốt hơn 2 năm qua. Lê Đình Kình và nhóm đồng thuận đưa thông tin lên mạng xã hội khẳng định.
Sự việc ở Đồng Tâm liên quan đến hai khu đất nằm kề nhau.
Tạm gọi là khu A 47,36 ha và khu B 59 ha là khu tranh chấp.
Lê Đình Kình thừa nhận đất khu A là đất quốc phòng và đã bàn giao.
Còn khu B hay còn gọi là đất đồng xanh là đất nông nghiệp.
Nên cáo buộc chính quyền muốn lấy 59 hecta của khu B thì phải đền bù.
Theo cách nói này của Lê Đình Kình.
Thì đất quốc phòng nằm trên.
Địa giới Đồng Tâm vào khoảng 106 hecta.
Tuy nhiên, theo bản đồ quản lý đất sân bay Miếu Môn năm 1992.
Cùng các mốc giới bê tông cốt thép đã được đơn vị quân đội cắm từ những năm 1980.
Thể hiện đất sân bay Miếu Môn thuộc địa giới xã Đồng Tâm chỉ có hơn 64 hecta.
Là khớp với đo đạc của Thanh tra Chính phủ và bản đồ vệ tinh.
Vừa qua, các đơn vị của Bộ Quốc phòng xây dựng tường bao quanh 64 hecta này là đúng.
Trong số hơn 64 ha, sau khi xã Đồng Tâm bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Các đơn vị quốc phòng quản lý đất đã ký hợp đồng canh tác lại với Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm.
Rồi thiếu quản lý để người dân lấn chiếm.
Liên quan sự việc này đã có 30 cán bộ bị xử lý.
Trong đó có một số cán bộ bị xử lý hình sự.
Dựa vào những vi phạm trên, cho rằng đất bị lấn chiếm này là đất nông nghiệp.
Nhóm Lê Đình Kình đã bóp méo sự thật.
Lập lờ thông tin sai lệch nhằm quy kết chính quyền biến đất nông nghiệp thành đất quốc phòng để không phải đền bù.
Khiến nhiều người dân hiểu lầm.
Mảnh đất 64 hecta của quốc phòng là đất nông nghiệp của xã.
Thực tế không ít người gây rối vụ việc ở Đồng Tâm vừa qua là chỉ vì nghe theo lời hứa hẹn của Lê Đình Kình. Nhà tôi không có đất trên Đồng Xanh thì ông Kình, ông Hiểu, ông Công thì nói với chúng tôi là toàn dân là nếu cứ theo trên Đồng.
Chia đất cho, tôi cũng tham là ông ấy hứa hẹn là ông ấy chia cho đất, mà ông ấy nói khẳng khái là đất đấy là của mình. Dưới một vỏ bọc là chống tham nhũng.
Nhóm Đồng Thuận đứng đầu là Lê Đình Kình đã liên hệ với các tổ chức cá nhân phản động nước ngoài.
Tuyên truyền kích động, lôi kéo người dân đòi quyền lợi 59 ha đất hoàn toàn không có trên thực tế.
Đặc biệt, các đối tượng đã móc ngoặc với tổ chức khủng bố Việt Tân để kêu gọi tài trợ kinh phí.
Kèm theo lời hứa hẹn.
Càng gửi nhiều đơn thư lên các tổ chức nhân quyền thế giới, càng được nhiều tiền hỗ trợ hơn.
Cũng liên quan đến vụ án.
Án xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội vào ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Qua công tác điều tra vụ án giết người, tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép.
Vũ khí quân dụng và chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội phát hiện một số cá nhân.
Tổ chức trong và ngoài nước tài trợ tiền cho các đối tượng có liên quan trong vụ án.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, mở rộng vụ án, trong đó có hành vi tài trợ khủng bố.
Cơ quan điều tra đã đề nghị các tổ chức tín dụng trong và ngoài nước phối hợp giả soát.
Phong tỏa một số tài khoản có liên quan.
Bộ Công an thông báo và đề nghị các cá nhân, tổ chức trong và ngoài nước nâng cao cảnh giác.
Không gửi tiền vào tài khoản của những người có hành vi kêu gọi tài trợ.
Và thông báo kịp thời cho cơ quan chức năng xác minh xử lý.
hiện cơ quan chức năng đã phong tỏa tài khoản số sáu một một không không một chín tám bảy một ba chín
Mở tại ngân hàng Việt Công Banh mang tên Nguyễn Thúy Hạnh.
Danh sách các tài khoản nghi vấn liên quan, Bộ Công an sẽ thường xuyên cập nhật khi có thông tin.
Sau một tuần xảy ra vụ việc tại Đồng Tâm, theo ghi nhận của phóng viên thời sự.
Hiện nay, lực lượng quân đội đã hoàn tất xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
Lực lượng đảm bảo an ninh trật tự đã rút quân khỏi địa bàn.
Mọi hoạt động của người dân thôn Hoành đã trở lại bình thường.
Tích cực lao động sản xuất và chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến gần.
Thôn Hoành, xã Đồng Tâm, mọi sinh hoạt học tập.
Lao động sản xuất kinh doanh của người dân đã trở lại bình thường.
Cá chép cho ngày ông Công ông Táo. Lạt chuẩn bị cho bánh chưng. Quất và hoa mai.
Không khí Tết xuất hiện trong khu chợ buổi chiều những ngày cuối năm.
Thì bây giờ nhà nước bây giờ là bên chính quyền từ trên xuống dưới là ổn định lại cho dân để dân yên tâm làm ăn.
Ăn Tết xong rồi lại lo lao động kinh tế, sản xuất.
Những ngày qua, các cấp chính quyền, huyện, xã, thôn, các đoàn thể chính trị xã hội.
Đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng giữ gìn ổn định an ninh trật tự.
Động viên tinh thần người dân cũng như chăm lo thực hiện tốt các chính sách.
Phục vụ người dân đón Tết Nguyên đán Canh Tý chu đáo.
Nói chung là cuộc sống thì cũng trở lại bình thường thôi mà.
Tinh thần động viên bà con thì bây giờ chủ yếu là ở các cơ sở như là tổ chức các đoàn thể.
Chuẩn bị giáp Tết thì cũng có những các liên hoan văn nghệ ở các khu xóm, thôn, nhà văn hóa.
Các cái khu vực thì nói chung là cứ thôi là tự biên tự diễn.
Cũng đón tổ chức đón giao thừa cũng bình thường như mọi năm thôi.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ bản được kiểm soát và đã ổn định.
Nay là đang tiếp tục vận động tuyên truyền bà con là hãy yên tâm.
Tin tưởng vào chủ trương đường lối của Đảng và không nghe những cái lời kích động, xúi giục, lôi kéo của các đối tượng xấu. Tập trung chỉ có chúng ta chỉ theo dõi, nghe các cái chương trình thông tin trên các cái kênh đại chúng chính thống, chứ không xem những cái kênh mạng xã hội mà tin tức nó không chính thống, cũng như là các cái đối tượng xuyên tạc, kích động, lôi kéo, thông tin sai về sự thật.
Việc xây tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn đã hoàn thành.
Chỉ còn một tuần nữa là bước sang năm mới.
Người dân ở đây đang chuẩn bị đón Tết Canh Tý với mong muốn một năm bình an.
Và kinh tế xã hội phát triển ổn định.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Tại thành phố Cao Bằng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với các đơn vị liên quan vừa bắt ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng bị bắt là Nông Đức Kiểm, trú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Nông Văn Tân, trú tại thị trấn Thanh Nhật, huyện Hạ Lan.
Và Nông Đức Toàn, chú tại thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Tăng vật thu giữ gồm 10 bánh heroin cùng một số vật chứng liên quan khác.
Cơ quan công an cho biết toàn bộ ổ nhóm mua bán ma túy do Kiểm cầm đầu.
Đã bị bắt và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
và phòng cảnh sát giao thông.
Công an Thanh Hóa vừa liên tiếp bắt giữ hai vụ, hai đối tượng.
Vận chuyển 10 bánh heroin và 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Khoảng 2 giờ ngày 15 tháng 1 tại quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn xã Minh Lâm, huyện Tĩnh Gia.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Trần Trọng Tình, sinh năm 1994.
Ở xã Phúc Lai, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Lào qua Hương Sơn, Hà Tĩnh về Thanh Hóa tiêu thụ.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 4 kg ma túy đá, một xe ô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp đó, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Hoài Nam.
Ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang điều khiển xe ô tô bán tải vận chuyển 10 bánh heroin.
Từ Nghệ An ra Hà Nội tiêu thụ. Khám xét nơi ở của Trần Hoài Nam, lực lượng công an đã thu giữ.
Một khẩu súng côn, 16 viên đạn và nhiều tang vật khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an, cả hai đối tượng Trần Trọng Tình và Trần Hoài Nam.
Nằm trong các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trong khi đó tại Hưng Yên, tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Điểm Hẹn 2.
Có địa chỉ tại thôn Cao Xá, thị trấn Trần Cao, huyện Phù Cừ.
Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện 8 thanh niên đang nhảy nhót trên nền nhạc công suất lớn.
Có biểu hiện phê ma túy.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại túi quần của Đặng Ngọc Chiến.
Có 4 viên nén màu xám bạc nghi là ma túy tổng hợp.
Kết quả kiểm tra nhanh cho thấy có.
Trên 8 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Chiến khai nhận 4 viên nén bị thu giữ là ma túy dạng kẹo.
Chiến mua về để cả nhóm sử dụng.
Được biết trong số 8 đối tượng có 4 đối tượng hộ khẩu thường trú ở huyện Phù Cừ.
Bốn đối tượng ở các tỉnh Nghệ An, Lạng Sơn, Yên Bái.
Các đối tượng đều có độ tuổi từ 20 đến 28 tuổi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cừ đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và quyết định truy nã toàn quốc đối với nghi phạm Lý Văn Sắn.
Trong vụ nổ súng khiến 7 người thương vong trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn vào tối ngày 13 tháng 1 vừa qua.
Khoảng 21 giờ ngày 13 tháng 1, Sắn mang theo súng AK tới nhà chị Hoàng Thị Hoài.
Ở thôn Thâm Mò, xã Phú Xá, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Bắn từ phía sau qua cửa sổ phòng bếp khiến chị Hoài bị thương.
Con trai của chị Hoài tử vong tại chỗ.
Sau đó Sắn tiếp tục cầm súng sang xưởng làm lốp của anh Hoàng Quốc Hương.
43 tuổi, là anh trai của chị Hoài, cách nhà chị Hoài khoảng 15 mét, nổ súng khiến anh Hương tử vong.
Ngoài ra 5 người bị thương gồm Hoàng Thị Toán, Chu Thị Hồng cùng 29 tuổi.
Hoàng Thị Hoài, 37 tuổi, Vũ Xuân Hưởng, 38 tuổi và Nguyễn Văn Tuyển, 19.
Tuổi. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn tình cảm.
Nghi phạm Lý Văn Sắn là chồng cũ của Hoàng Thị Toán, chị gái Hoàng Thị Hoài.
Công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đã có kết luận điều tra 3 vụ án sản xuất buôn bán hàng giả là xăng giả của Trịnh Sướng và đồng phạm.
Cơ quan điều tra cũng chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 21 bị can trong đường dây này.
Theo kết luận điều tra, dù không đủ điều kiện.
Nhưng công ty của Trịnh Sướng đã tổ chức pha trộn dung môi, hóa chất, xăng ron.
Và hỗn hợp màu azo với xăng nền tạo thành xăng A95, E5, RON 92 giả.
Với khối lượng lớn để bán lẻ ra thị trường.
Từ năm 2017 đến thời điểm bị bắt.
Các đối tượng trong đường dây mua bán xăng giả của Trịnh Sướng đã pha chế.
Sản xuất hơn 146 triệu lít, tương đương giá trị hàng thật là hơn 2.503 tỷ đồng.
Qua đó hưởng lợi số tiền trên 122 tỷ đồng.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tăng kiểm dịch y tế, không để dịch bệnh phổi nguy hiểm xâm nhập.
Cảnh sát Anh bắt đối tượng buôn người từ Việt Nam sang Anh.
Vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày hôm qua 16 tháng 1.
Tại tiệm sửa chữa điện tử có địa chỉ số 391 đường Trường Trinh.
Phường Trà Bá, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã xảy ra cháy lớn.
Ngay khi phát hiện ngọn lửa bùng phát trên tầng 2.
Ông Ngô Sĩ Kiên, chủ nhà, đã gọi điện báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy, một xe tiếp nước.
Cùng 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Do đám cháy bùng phát tại tầng 2 lan tới tầng 3 ngôi nhà.
Nơi tập trung nhiều thiết bị điện tử.
Nên công tác dập lửa, di chuyển tài sản, chống cháy lan gặp khó khăn.
Sau hơn một tiếng đồng hồ triển khai lực lượng.
Đám cháy đã được dập tắt, vụ việc không gây thiệt hại về người.
Nhưng số hàng điện tử bị hư hỏng ước tính hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện.
Chỉ còn một tuần nữa là sẽ đến Tết Nguyên đán Canh Tý.
Công tác thường trực, sẵn sàng chiến đấu, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đang được các đơn vị tích cực triển khai.
Tuy nhiên, tại nhiều nơi, những bất cập liên quan đến đường giao thông.
Hay là việc thiếu hụt các trụ nước cứu hỏa.
Đã khiến cho công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Và thậm chí là làm gia tăng thiệt hại nếu có cháy nổ xảy ra.
Riêng đối với tình trạng tê liệt các trụ nước chữa cháy.
Mặc dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kiến nghị rất nhiều lần.
Nhưng đến thời điểm này vẫn chưa có gì thay đổi.
Huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Những trụ bê tông như thế này có thể bắt gặp tại nhiều tuyến đường liên thôn liên xã.
Với khoảng cách hai bên từ 3 m đến 3,2 m, các xe chữa cháy rất khó để di chuyển qua.
Có những trường hợp cấp bách.
Lực lượng chức năng đã phải mất rất nhiều thời gian để xử lý những chướng ngại vật này.
Tại các tuyến đường phụ, người dân cũng dựng các barrier hạn chế chiều cao.
Điều này khiến cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn để tiếp cận đám cháy.
Xe sẽ không qua được và gần như là chúng tôi là phải đi đường vòng.
Và đi đường vòng thì rất là xa và phải mất thời gian.
Khi đấy thì đám cháy sẽ bị ảnh hưởng, sẽ cháy lan ra nhanh hơn.
Không chỉ bất cập trong hệ thống đường giao thông.
Trên địa bàn huyện Ba Vì, nhiều trụ nước chữa cháy cũng không hoạt động, trụ thì hỏng, không thể sử dụng.
Trụ còn nguyên vẹn thì không có nước.
Dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kiến nghị nhiều lần, nhưng đến nay vẫn chưa được sửa chữa, khắc phục.
Tình trạng thiếu trụ nước chữa cháy hoặc có nhưng không thể sử dụng là tình trạng diễn ra tại nhiều thành phố lớn.
Rất là mong cái cấp có chính quyền.
Triển khai cái hệ thống cấp nước chữa cháy cho mạng lưới theo quy chuẩn.
Theo quy định của như trong nội nội thị là phải 500 mét là phải có một trụ đứng chữa cháy.
Rất mong là các cấp chính quyền có thể triển khai hệ thống chữa cháy phục vụ tốt cho công tác chữa cháy.
Và trước mắt thì rất là muốn là những cái trụ nước chữa cháy đã được lắp đặt.
Thì phải cấp nước được cho vào các trụ đó để trường hợp có sự cố thì xe chữa cháy có thể lấy được nước.
Một số cái đường phố thì cái hạ tầng kỹ thuật ấy.
Nó bị ảnh hưởng, nó không có đủ vị trí để cho lắp đặt các trụ nước để đảm bảo thuận lợi cho cái việc lấy nước chữa cháy.
Thế thì trong cái chỉnh trang đô thị thì chắc chắn thành phố cũng sẽ có cái chỉ đạo quan tâm.
Để đảm bảo cho đủ cái hạ tầng để mà lắp đặt được các trụ nước ở các vị trí thích hợp đúng với tiêu chuẩn quy phạm.
Để thuận lợi cho việc cấp nước chữa cháy tại chỗ cho các khu dân cư đó.
Thực trạng các trụ nước cứu hỏa không được lắp đặt, duy tu sửa chữa kịp thời.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến công tác chữa cháy của lực lượng công an.
Thế nhưng sau nhiều năm kiến nghị vẫn chưa có một giải pháp cụ thể nào được đưa ra.
Trong khi tình hình cháy nổ hiện nay có diễn biến phức tạp, đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Rõ ràng cần có những đơn vị cá nhân người đứng đầu phải chịu trách nhiệm nếu tiếp tục để tình trạng này kéo dài.
Ngày 16 tháng 1, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về dịch bệnh viêm phổi tại Trung Quốc và khả năng lây lan vào Việt Nam.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành, địa phương triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chỉ đạo giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành, địa phương triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chỉ đạo giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, tăng cường công tác kiểm dịch y tế tại các cửa khẩu.
Cảng hàng không, cảng biển, không để dịch bệnh nguy hiểm xâm nhập vào nước ta.
Bộ Y tế khẩn trương ban hành kế hoạch ứng phó với dịch bệnh theo quy định và theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tăng cường chỉ đạo công tác kiểm tra, giám sát và phòng chống dịch bệnh, đảm bảo đủ phương tiện, vật tư, trang thiết bị và hướng dẫn chuyên môn, kỹ thuật cho các địa phương.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Y tế tuyên truyền, cung cấp thông tin đầy đủ, kịp thời, chính xác về tình hình dịch.
Các biện pháp phòng chống để người dân chủ động, tích cực phòng chống dịch bệnh.
Nằm trong khuôn khổ các sự kiện của năm ASEAN 2020, chiều nay, hội thảo gắn kết khoa học và chính sách.
Đối thoại giữa các nhà khoa học và các nhà hoạch định chính sách hướng tới phát triển bền vững trong khu vực ASEAN đã được khai mạc tại Hà Nội.
Hội thảo với sự tham dự của hơn 200 đại biểu sẽ diễn ra từ ngày 17 đến 19 tháng 1 năm 2020.
Tập trung vào các chủ đề chính bao gồm thúc đẩy vai trò tiềm năng của Nhật Bản trong đẩy mạnh hợp tác nghiên cứu và đào tạo.
Nhằm giảm nhẹ rủi ro thiên tai trong khu vực ASEAN, tăng cường an ninh năng lượng thông qua các công nghệ bền vững.
Hợp tác bảo tồn và khai thác đa dạng sinh học đem lại lợi ích cho tất cả các bên tham gia.
Thúc đẩy gắn kết giữa khoa học và chính sách về khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Sự kiện này là một trong những hoạt động thuộc danh mục các hoạt động Việt Nam chủ trì trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020.
Nhằm triển khai nội dung đã được thông qua tại cuộc họp đối thoại ASEAN Nhật Bản về khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo năm 2019.
Qua đó, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác ASEAN Nhật Bản, đồng thời tranh thủ cơ hội quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Trong khuôn khổ hội thảo này, cuộc họp ban điều hành Diễn đàn Hợp tác Nhật Bản ASEAN về khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo JASTIP cũng được tổ chức nhằm đánh giá về hoạt động của JASTIP trong giai đoạn.
đồng thời thảo luận về phương hướng và trọng tâm hoạt động giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi và xin kính chào tạm biệt.